Tại Hà Nội, Bộ Tài chính phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn IDG Việt Nam tổ chức hội thảo.
Triển lãm Việt Nam Finance 2018 với chủ đề Chuyển đổi số trong ngành tài chính.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4 đã và đang mang lại nhiều cơ hội cũng như thách thức đối với các quốc gia.
Trong việc ứng dụng công nghệ số, công nghệ thông minh và các phương thức sản xuất kinh doanh mới.
Để thúc đẩy phát triển kinh tế.
Là đơn vị nhiều năm dẫn đầu về ứng dụng công nghệ thông tin trong khối các cơ quan chính phủ.
Bộ Tài chính đã tiên phong triển khai ứng dụng công nghệ trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Và năm 2018 là năm khởi đầu, thúc đẩy mạnh mẽ tiến trình chuyển đổi số ngành tài chính.
Trong một chương trình, mục tiêu giải hạn, giúp tăng cường hiệu quả, minh bạch trong quản lý tài chính.
Tài chính số có thể giúp gia tăng hiệu quả của nền kinh tế nhờ làm giảm chi phí giao dịch tài chính.
Thông qua internet bằng cách tách các giao dịch thành các cấu phần khác nhau.
Và tự động hóa để cung cấp bởi những tổ chức chuyên biệt. Cái tài chính số.
Toàn diện có thể làm giảm đáng kể việc lưu thông các tiền xấu hoặc làm giả.
Hoặc các lợi ích khác của tài chính số cho khách hàng.
Bao gồm việc kiểm soát tài chính cá nhân được tốt hơn này.
Ra quyết định về tài chính nhanh hơn và khả năng thực hiện và thanh toán nhanh hơn.
Tại hội thảo, ngoài các chuyên đề, khu vực triển lãm Việt Nam Finance 2018.
Đã đem đến những trải nghiệm chân thực về các mô hình.
Các giải pháp công nghệ hiện đại giúp thúc đẩy tiến trình xây dựng nền tài chính số.
Song song với việc phát triển về công nghệ.
Mật cũng là một trong những vấn đề quan trọng giúp chuyển đổi số ngành tài chính một cách hiệu quả toàn diện. Thực tế ra mà nói thì hiện nay chúng ta đang là một đất nước mà được đánh giá là cái hệ thống bảo mật đang ở mức trung bình thấp. Theo đánh giá năm 2017 thì Việt Nam đang đứng thứ 101 trên 193 quốc gia, và chính vì vậy cho nên là ngành tài chính cũng như các cái doanh nghiệp.
Hiện nay cần phải có một mối quan tâm thực sự là lớn với cái việc là bảo mật dữ liệu.
Và bảo mật cho các cái thiết bị hiện tại. Đấy.
Để làm sao cho khi mà chúng ta bước vào cái kỷ nguyên.
4.0, chuyển đổi số thì tất cả nó được số hóa và lưu trữ trên hệ thống cloud.
Nó sẽ làm an toàn cho doanh nghiệp cũng như là an toàn cho cái dữ liệu của người dùng.
Đã gửi gắm cho các cái doanh nghiệp này.
Đóng vai trò kiến tạo, kết nối.
Dữ liệu và nền tảng số hóa, đáp ứng toàn diện nhu cầu giao dịch tài chính công.
Ngành tài chính sẽ là một trong những ngành đi đầu trong áp dụng các giải pháp công nghệ tiên.
Tiến trong nước và quốc tế, hướng đến nền tài chính số tiên tiến hiện đại, bắt kịp với xu thế mới.